Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Văn Nhí, chú tỉnh An Giang 13 năm tù, Danh Phụng, chú tỉnh Kiên Giang 10 năm tù cùng về tội giết người.
Nguyễn Thái Châu, chú tỉnh Đồng Tháp và Ngô Hoàng Đủ, chú tỉnh Kiên Giang.
Mỗi bị cáo 1 năm tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, vào đêm ngày 28 tháng 12 năm 2022, sau khi xảy ra mâu thuẫn trong lúc tham gia giao thông.
Nhí điều khiển xe ô tô tải chở Phụng hướng về thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn.
Thì bị Châu và Đủ đón đường, dùng đá ném vỡ kính chắn gió trước và sau xe trị giá 4 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Sẵn hơi men trong người, Phụng bảo Nhí điều khiển xe ô tô đuổi theo và tông vào đuôi xe mô tô.
Do Châu điều khiển chở đủ khiến cả hai ngã xuống đường bất tỉnh.
Không dừng lại, Nhí và Phụng tiếp tục xuống xe cầm cây sắt đánh Châu và Đủ gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Nhí điều khiển xe ô tô chở Phụng chạy về hướng núi Sập.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Thoại Sơn tuần tra phát hiện bắt giữ.